Tại phường Bắc Cường, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai vừa xảy ra một vụ đuối nước khiến một nạn nhân 17 tuổi tử vong.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 16 h 30 phút ngày 7 tháng 4, nam thiếu niên trên cùng với bố đi dạo tại tiểu khu đô thị số 18 thuộc tổ 13, phường Bắc Cường.
Khi đến khu vực có hồ nước sâu do trước đây một đơn vị san lấp mặt bằng để lại, nam thiếu niên trên đã nhảy xuống nghịch và bị đuối nước.
Được biết nạn nhân là trẻ có nhận thức hạn chế, không thể nói.
Khi phát hiện con bị đuối nước, người bố đã tìm mọi cách cứu nhưng không thành công.
Nhận được tin báo, lực lượng tìm kiếm cứu nạn thuộc Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ, Công an tỉnh Lào Cai đã được huy động để tìm kiếm.
Đến khoảng 17 h 45 phút cùng ngày, thi thể nạn nhân đã được tìm thấy để bàn giao cho.